Liên quan đến tình hình sức khỏe của bệnh nhân NHD, nam sinh lớp 8 bị đánh chấn thương sọ não.
Tiến sĩ Hà Thị Bích Vân, trưởng khoa cấp cứu Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ cho biết.
Hiện cháu bé vẫn hôn mê sâu, đồng tử hai bên giãn to 8 mm, không có phản xạ ánh sáng.
Thở hoàn toàn theo máy, huyết áp thấp 60/30, mạch nhanh 136 lần một phút.
Phải duy trì hai loại thuốc vận mạch, adrenaline liều 0,6 microgram trên 1 kg.
Và noradrenaline liều 0,6 microgram trên 1 kg.
Sốt cao 39 độ C, thiểu dưỡng nặng, có suy đa tạng, suy tim, suy thận, hô hấp phụ thuộc máy thở.
Các xét nghiệm cho thấy có rối loạn đông máu, PT 48%, tình trạng nhiễm trùng nặng.
Procalcitonin 31, viêm phổi, cấy đờm có vi khuẩn Acinetobacter baumannii, xét nghiệm dịch não tủy có viêm.
Xét nghiệm khác, creatinine 319 mmol trên lít, albumin máu giảm nhiều 23 gram trên lít.
Bệnh nhân được duy trì điều trị tích cực bằng thở máy, duy trì các thuốc vận mạch đảm bảo huyết áp.
Chuyển huyết tương, kháng sinh, hỗ trợ dinh dưỡng, chăm sóc tích cực.
Sau 6 ngày điều trị, tình trạng người bệnh có sự thay đổi theo hướng tích cực hơn, huyết áp ổn định và đã cắt được thuốc vận mạch.
Cắt được sốt, hô hấp còn phụ thuộc vào thở máy nhưng đã có nhịp tự thở xen kẽ, tình trạng suy thận có cải thiện, tiểu được 3.000 ml trên 24 giờ.
Theo bác sĩ Vân, khi cấu vào tay chân, bệnh nhân đã có những phản ứng như cựa được một chút, nghĩa là có đáp ứng với đau.
Trước đó ngày 19 tháng 3, Công an quận Long Biên đã tiếp nhận trình báo của gia đình cháu NHD, sinh năm 2010 ở quận Long Biên.
Về việc cháu đê đang chơi tại sân đình Lệ Mật, phường Việt Hưng bị đánh trọng thương.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, Công an quận đã báo cáo lãnh đạo Công an thành phố Hà Nội và khẩn trương xác minh điều tra làm rõ vụ việc.
Căn cứ tài liệu chứng cứ thu thập được, Công an quận Long Biên xác định khoảng 15 giờ ngày 17 tháng 3.
Cháu TVK sinh năm 2012 chơi tại khu vực đình Lệ Mật thì phát sinh mâu thuẫn và bị cháu NHD tát vào mặt.
Cháu Ca chạy đi gọi anh trai là TVM 16 tuổi để nhờ giải quyết mâu thuẫn.
Khi hai anh em đi bộ ra sân đình Lệ Mật thì gặp bố là anh TVT.
Sau khi nghe kể lại sự việc, anh Tê chở hai con ra đình Lệ Mật để xem ai đánh.
Khi đến khu vực đình Lệ Mật, anh Tê bảo hai con đi vào sân đình gặp ông nội đang có mặt ở đấy.
Sau đó anh T quay xe định ra về.
Lúc này, anh Tê thấy cháu M chạy vào đấm, làm cháu D ngã ra đất.
Anh Tê vào can ngăn rồi chở hai con về nhà.
Sau đó anh Tê trở lại khu vực sân đình Lệ Mật thì thấy cháu D có biểu hiện choáng, mặt tái.
Nên đã đưa vào Bệnh viện Đa khoa Đức Giang cấp cứu, sau đó chuyển Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 điều trị.
Bệnh viện xác định cháu D bị chấn thương sọ não, hôn mê, tiên lượng tử vong cao.
Ngày 27 tháng 3, gia đình chuyển bệnh nhân về Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ điều trị.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, Công an quận Long Biên đã báo cáo lãnh đạo Công an thành phố.
Và khẩn trương xác minh điều tra làm rõ vụ việc.
Căn cứ tài liệu, chứng cứ thu thập được, ngày 27 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Long Biên.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam đối với TVM.
Để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.